Sau một thời gian sụt giảm do ảnh hưởng từ dịch bệnh COVID-19, từ đầu tháng 4 đến nay, giá tôm nguyên liệu tại đồng bằng sông Cửu Long đang dần tăng trở lại, mở ra kỳ vọng thuận lợi cho sản xuất vụ tôm mới.
Giá tôm thẻ chân trắng loại 100 con 1 kg có giá từ 95.000 đến 100.000 đồng, tăng từ 15.000 đến 20.000 đồng 1 kg. Tôm sú cỡ 30 con 1 kg có giá từ 200.000 đến 230.000 đồng, tăng 30 đến 40.000 đồng 1 kg so với cách đây 3 tháng. Dạ.
Giá tôm tăng nhưng do ảnh hưởng của hạn hán, xâm nhập mặn, dịch bệnh trên tôm, dịch Covid-19 nên người dân vẫn e dè trong việc thả nuôi.
Tại thị trường EU, Việt Nam có lợi thế từ hiệp định EVFTA.
Dự kiến có hiệu lực trong thời gian tới, đặc biệt đối với sản phẩm tôm có mức thuế mà Ấn Độ, Thái Lan hay các nước khác không có lợi thế cạnh tranh.
Tuy nhiên, các yếu tố rủi ro tiềm ẩn vẫn còn, các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu và người nuôi tôm vẫn cần liên kết chặt chẽ để vượt qua khó khăn, nắm bắt thời cơ khi thị trường hồi phục.